Hạn xâm nhập mặn đang diễn ra gay gắt tại Long An và để ứng cứu hàng trăm hộ dân trồng lúa ở huyện Thủ Thừa và Tân Trụ.
Nhà máy nước Nhị Thành đã xả nguồn nước thô bơm từ hệ thống thủy lợi Rạch Chanh về cứu hơn 1.000 hecta lúa và vườn cây ăn trái của bà con nông dân.
Tính đến nay, nhà máy nước Nhị Thành đã xả được hơn 550.000 mét khối nước thô để ứng cứu các hoạt động sản xuất nông nghiệp của người dân thuộc hai huyện Thủ Thừa và Tân Trụ.
Trong thời gian tới, nếu hệ thủy lợi Nhật Tạo vẫn chưa lấy được nước ngọt phục vụ sản xuất.
Thì nhà máy nước Nhị Thành sẽ phối hợp cùng các địa phương tiếp tục bơm xả nước hỗ trợ bà con sản xuất đến khi có nước ngọt.